Thưa quý vị, dưới đây là thông tin rất nóng liên quan đến các cửa ngõ phía Tây.
Nơi mà người dân tp hcm ồ ạt đổ về các tỉnh.
Các chuyên gia cho rằng việc người dân rời tp hcm về quê là nhu cầu chính đáng.
Vai trò của các tỉnh là kiểm soát tốt những người này khi độ phủ vaccine COVID-19 còn thấp.
Những ngày qua, hàng chục nghìn người từ Long An, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Chạy xe máy trên khắp các tuyến quốc lộ tỏa về các địa phương.
Lực lượng chức năng tại các tỉnh miền Tây đang căng sức phân luồng cách ly, sàng lọc F.
Để tránh lây lan dịch bệnh.
Ông Ngô Văn Tán, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bến Tre cho biết, vào ngày 4 tháng 10.
Tỉnh đã tiếp nhận 605 trường hợp ở các tỉnh thành phố tự phát trở về.
Tỉnh đã huy động và sẵn sàng chưng dụng các nhà văn hóa, đình, trường học.
Để phục vụ cách ly người dân trở về.
Chúng tôi xác định khi người dân từ vùng dịch khi trở về nguy cơ xảy ra dịch sẽ cao.
Vì vậy chủ trương của chúng tôi là ra soát, cách ly và xét nghiệm đảm bảo quản lý tốt bà con.
Không bỏ sót trường hợp F, ông Tán nói.
Bên cạnh đó, Bến Tre đang rà soát những trường hợp công dân ngoài tỉnh về địa phương.
Trường hợp nguy cơ cao sẽ được ưu tiên tiêm vaccine để phòng bệnh.
Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bến Tre.
Chủ tịch ubnd tỉnh Trần Ngọc Tam nhấn mạnh.
Địa phương này tổ chức cách ly tập trung để quản lý chặt chẽ tất cả người từ vùng dịch về tỉnh.
Quá trình cách ly tập trung là 7 ngày.
Để ngành chuyên môn có đủ thời gian phân loại và cách ly điều trị nếu có f.
Ông Huỳnh Quốc Việt, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau cho biết.
Nhiều ngày qua, tỉnh đón hàng nghìn người đi xe máy về quê.
Để đảm bảo kiểm soát tốt trường hợp này.
Bà con được bố trí cách ly tạm tại các trường học để xét nghiệm sàng lọc.
Lãnh đạo tỉnh Cà Mau cũng cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch COVID-19.
Ông Việt cho biết các tỉnh miền Tây đã kiến nghị tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Ngừng cho bà con tạm trú về quê bởi số lượng người về quê quá lớn.
Khiến tỉnh gặp khó khăn và quá tải trong việc kiểm soát.
Theo cổng thông tin điện tử tỉnh An Giang, trong ngày 4 tháng 10.
Tỉnh này ghi nhận 15 F là người về từ Long An, tp Hcm, Bình Dương.
Được phát hiện tại chốt kiểm soát dịch.
Từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 4 tháng 10, tỉnh đã tiếp nhận trên 27.000 người qua chốt kiểm soát.
Các huyện thị xã.
Thành phố đã đón về địa phương trên 15 người.
Số lượng này vượt quá quy mô, khả năng cách ly điều trị của tỉnh.
Trước tình hình này, An Giang đã thành lập ban tổ chức tiếp nhận công dân ngoài tỉnh về địa phương.
Để giảm tải áp lực cho hệ thống y tế, tỉnh quyết định cho phép cách ly tại nhà.
Với người trở về tỉnh đủ điều kiện gồm tiêm 1 đến 2 mũi vaccine.
Test nhanh hoặc RT-PCR âm tính kể cả chưa tiêm vaccine.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn thành phố Hà Nội cho biết.
Trước tình trạng người dân từ vùng dịch trở về quê, nếu kiểm soát chặt chẽ.
Các địa phương sẽ rất khó khăn trong công tác phòng dịch.
Rất nhiều tình huống lây nhiễm có thể xảy ra trong bối cảnh hỗn loạn tại chốt kiểm soát.
Từ việc lây nhiễm khi tụ tập đông đúc, lây nhiễm trên đường đi.
Chỉ một F không cách ly nghiêm túc, nguy cơ lây lan dịch tại các tỉnh này rất cao, Phó giáo sư Hùng nói.
Chuyên gia này cho rằng để đảm bảo không xảy ra lây nhiễm.
Địa phương cần lên kế hoạch và có đầu mối làm việc với tp hcm, Bình Dương tổ chức đón người dân có nguyện vọng về quê.
Ông nhấn mạnh khâu tổ chức rất quan trọng để tránh xảy ra lây nhiễm.
Việc không chấp thuận cho bà con về quê sẽ dễ xảy ra tình huống lén lút và trốn tránh khai báo y tế.
Điều này nguy hiểm tương tự giai đoạn.
Việt Nam cảnh báo nguy cơ dịch từ người nhập cảnh trái phép, ông nói thêm.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ cho rằng việc người dân ồ ạt rời thành phố Hồ Chí Minh về quê là nhu cầu chính đáng.
Do đó vai trò của các địa phương là đảm bảo kiểm soát tốt những người này.
Trong bối cảnh hầu hết các tỉnh miền Tây có độ phủ vaccine rất thấp.
Đầu tiên là phân loại qua test nhanh kháng nguyên.
Người đã tiêm ngừa một mũi hoặc hai mũi vaccine, người có nguy cơ cao chưa tiêm vaccine để có phương án cách ly phù hợp.
Đặc biệt, ông cảnh báo nguy cơ lây nhiễm dọc đường đi rất cao.
Nhất là tình huống người về quê ghé vào hàng quán.
Do đó, để đảm bảo không xảy ra bùng phát dịch, vai trò của chính quyền xã, phường, thị trấn, đặc biệt là người dân rất quan trọng.
Người dân lúc này có vai trò như pháo đài quan trọng để cảnh báo dịch.
Khi thấy người từ tỉnh khác về mà chưa cách ly, cần thông báo cho chính quyền địa phương.
Các chủ cửa hàng buôn bán dọc quốc lộ cũng cần tuân thủ 5K vì có thể bà con về quê sẽ tạm dừng chân, bác sĩ Khanh khuyến cáo thêm.
Chuyên gia này cho biết ông vẫn mong muốn.
Bà con cố gắng ở lại thành phố tranh thủ tiêm vaccine phòng bệnh.
Nếu có nguyện vọng về quê, bà con nên kết nối với chính quyền địa phương.
Thời gian tới, khi tình hình dịch covid mười chín Bình Dương, Đồng Nai ổn định hơn.
Rất có thể hàng chục nghìn người vừa trở về này sẽ tiếp tục di chuyển lên để làm việc.
Nguy cơ dịch lúc này có thể chuyển về hướng các tỉnh Đông Nam Bộ, bác sĩ Khanh nói thêm.
Thưa quý vị và các bạn, kể từ ngày 30 tháng 9, khi thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị bước vào giai đoạn mở cửa trở lại.
Đến thích ứng an toàn với dịch COVID-19, hàng ngàn người dân ở khu vực miền Tây đã ồ ạt tự phát về quê bằng xe cá nhân.
Giới chuyên gia cho rằng sức ép về tinh thần lẫn cơm áo gạo tiền đã vượt ngưỡng chịu đựng của người dân.
Sau khi họ mắc kẹt nhiều tháng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu không có các biện pháp hiệu quả hơn các mệnh lệnh hành chính.
Cả miền Tây và thành phố Hồ Chí Minh đều có thể gặp rủi ro kép.
Người dân ồ ạt về quê, thành phố Hồ Chí Minh và miền Tây xử lý rủi ro kép.
Các chuyên gia dịch tễ và phòng chống dịch COVID-19 đã cảnh báo số ca nhiễm ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Có thể tăng vì ba lý do.
Thứ nhất là số người về tự phát quá nhiều trong bối cảnh số ca nhiễm ở tp hcm còn cao.
Dịch ăn sâu vào cộng đồng, trong đó có những trường hợp đi theo đường mòn lối mở.
Bên cạnh đó, nguy cơ lây nhiễm chéo tại các điểm ùn ứ ở các cửa ngõ giữa các tỉnh thành phố.
Cũng như trong các khu cách ly tập trung.
Cuối cùng, tỷ lệ tiêm vaccine ở khu vực miền Tây vẫn còn quá thấp.
Tính đến ngày 4 tháng 10, tỷ lệ tiêm mũi 1 ở các tỉnh miền Tây, trừ Long An, chỉ mới đạt 15% đến 35%.
Trên tổng dân số mười tám tuổi, trong khi tỷ lệ tiêm mũi hai chỉ đạt 4 tám.
Trước tình hình đó, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng đề xuất chính quyền các tỉnh, thành ở miền Tây.
Cần có hoạt động tuyên truyền khuyến khích người dân, nhất là người dân tự phát về quê.
Tự giác cách ly, khai báo y tế và xét nghiệm.
Tôi biết việc tự ý đi đường mòn lối mở về quê nếu lây nhiễm cho người khác.
Có thể bị pháp luật chế tài rất nghiêm.
Tuy nhiên cần có sự chia sẻ với hoàn cảnh của người dân lúc này và cơ chế khuyến khích hướng dẫn.
Để người dân tự giác trình diện, khai báo ngay cả khi họ không có triệu chứng hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ.
Thứ nhất, nếu họ lo sợ vì bị kỳ thị hay bị pháp luật trừng phạt.
Thì họ không tự giác sẽ rất khó phát hiện để phòng dịch.
Thứ hai, về mặt nhân đạo, nếu vì sợ mà họ không xét nghiệm và đến chữa trị kịp thời.
Thì họ có thể trở nặng tử vong.
Vì vậy, cần lấy chính lợi ích về sức khỏe của người dân, thành viên trong gia đình và mọi người xung quanh.
Để khuyến khích sự tự giác của người dân, ông Dũng phân tích.
Điều quan trọng thứ hai là tiêm vaccine.
Trong điều kiện vaccine khan hiếm, hãy dồn vaccine cho người trên 65 tuổi trở lên có bệnh nền.
Sau đó thì tới nhóm 50 tuổi trở lên.
Đừng vội vàng tiêm cho người lao động trẻ, khỏe vì nhóm này thường ít bị tổn thương.
Nhất là về tỷ lệ tử vong so với nhóm lớn tuổi.
Trong khi các tỉnh miền Tây đang lo lắng vì dòng.
Người liên tục di chuyển về quê thì thành phố Hồ Chí Minh lại đang đối mặt với bài toán.
Nguồn nhân lực phục vụ cho quá trình mở cửa.
Phục hồi sản xuất và kinh tế vốn chỉ mới bắt đầu.
Để thực hiện thông điệp này, thành phố cần giúp đỡ các doanh nghiệp tiếp cận sớm với nguồn nhân lực.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine và hiện còn bám trụ ở thành phố.
Ví dụ thành phố có thể thông qua các tổ chức để tư vấn cho các doanh nghiệp.
Kết nối được với nguồn lao động tiêm đủ vaccine.
Hiện các doanh nghiệp đang rất cần lực lượng lao động xanh này.
Nếu kết nối kịp thời thì doanh nghiệp có thể tái sản xuất, còn người dân sẽ sớm có việc làm.
Ngay trong tối qua, bất ngờ các tỉnh miền Tây và Tây Nguyên đang xét nghiệm sàng lọc.
Trên 160.000 người về quê, phát hiện khoảng 200 F.
Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cà Mau ghi nhận 56 F mới được phát hiện trong ngày.
Trong đó 50 người được sàng lọc từ 11.800 người trở về từ tp hcm và.
Phía Nam. Trước làn sóng người dân miền Tây hồi hương.
Ubnd tỉnh Cà Mau cho dừng quyết định nới lỏng giãn cách được áp dụng từ ngày 4 tháng 10.
Và yêu cầu người dân hạn chế ra đường khi không có việc cần thiết.
Thành lập ban tiếp đón người hồi hương.
Tại Sóc Trăng, 3 ngày qua có trên 40.000 người từ nhiều tỉnh thành về quê.
Trong đó nhiều nhất là thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Bác sĩ Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Đã phát hiện 35 f trong nhóm người hồi hương.
Còn rất nhiều mẫu chưa được xét nghiệm xong.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch và lo chu đáo cho người dân hồi hương.
Tỉnh Sóc Trăng thành lập khung lãnh đạo, điều hành tiếp nhận công dân từ các tỉnh thành về địa phương này.
Có 26 người gồm lãnh đạo tỉnh ủy, ủy ban nhân dân, hội đồng nhân dân.
Các ban ngành của tỉnh Sóc Trăng tham gia công việc tại khu văn hóa Hồ Nước Ngọt.
Theo chế độ 3 ca mỗi ngày, lực lượng này tự giải tán sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Tại An Giang, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình nói rằng.
Ngành y tế chỉ xét nghiệm được khoảng 50% trong số gần 30.000 người tự đi xe máy về quê phát hiện 44 F.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang khẳng định thông tin địa phương này không tiếp nhận người về quê là sai sự thật.
Tỉnh này đã thành lập ban tổ chức tiếp nhận công dân An Giang từ tp hcm và các tỉnh về quê tự phát.
3 ngày qua chúng tôi làm việc không ngơi nghỉ để tiếp nhận sàng lọc, xét nghiệm và lo chỗ ăn, chỗ.
Cho bà con. Bà con chạy xe máy về suốt ngày đêm và trời mưa nên lực lượng làm nhiệm vụ phải mua áo mưa cho mọi người.
Bánh bao, bánh mì, nước uống liên tục hỗ trợ cho bà con để tránh tình trạng đói khát, ông Bình chia sẻ.
Tại Hậu Giang, 4 ngày qua, tỉnh này tiếp nhận trên 7.400 người dân đi xe máy về tp hcm và các tỉnh Đông Nam Bộ về quê.
Có 51 F được phát hiện trong lực lượng này.
Đắk Lắk có 14 F. Tối 4 tháng 10, ông Phạm Ngọc Nghị, Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Địa phương đã tiếp nhận hơn 8 công dân về các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Sau khi những người này được đưa vào các trường học để test nhanh, ngành y tế phát hiện 14 người nhiễm nCoV.
Những trường hợp dương tính này đã được đưa đi cách ly điều trị tại bệnh viện giã chiến của tỉnh.
Theo ông Nghị, do lượng người về quê cùng lúc quá đông đã gây áp lực lớn đến công tác tiếp nhận, test sàng lọc của ngành y tế.
Tỉnh yêu cầu các huyện, thành phố chủ động phương án 4 tại chỗ trong công tác tiếp nhận công dân.
Cử tổ công tác trực tại các điểm tập trung.
Để tiếp nhận và đưa bà con về địa phương ngay bằng xe khách, kèm theo xe chở phương tiện.
Nếu cho bà con chạy xe máy phải có cảnh sát giao thông dẫn đường.
Việc này sẽ giúp giải phóng nhanh số công dân về tỉnh tập trung tại các điểm trường học để tránh lây nhiễm chéo.
Giao việc test nhanh cho các địa phương để tránh tập trung đông người và giảm thời gian chờ đợi của công dân, ông Nghị phân tích.
Chủ tịch ubnd tỉnh Đắk Lắc cũng yêu cầu các địa phương khi đón công dân về phải test nhanh.
Phân loại f để chăm sóc, điều trị phù hợp hiệu quả.
Nếu có F1 thì cách ly tập trung tại các huyện xã.
Những người tiêm mũi 2 vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 được cách ly tại nhà 14 ngày.
Các trường hợp khác thực hiện theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế.
Ubnd tỉnh Đắk Lắc giao trách nhiệm cho người đứng đầu cấp ủy.
Chính quyền cấp xã chịu trách nhiệm về công tác theo dõi, giám sát việc thực hiện cách ly tại nhà của công dân.
Nếu xảy ra sai sót sẽ bị xử lý nghiêm.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.